Thành phố Hồ Chí Minh vừa có yêu cầu mỗi đảng viên cần phải cam kết với tổ chức đảng nơi sinh hoạt.
Là sẽ không vi phạm pháp luật về đất đai, quy hoạch và xây dựng.
Bí thư, Chủ tịch UBND quận, huyện, phường, xã, thị trấn cam kết với cấp ủy cấp trên.
Về việc lập lại trật tự xây dựng trước tháng 6 năm 2020.
Trong 6 tháng đầu năm, thành phố đã phát hiện 1.650 công trình xây dựng không phép và trái phép.
Mức độ sai phạm tăng hơn 28% so với năm 2019.
Thành phố cũng đã xử lý kỷ luật trên 300 cán bộ, công chức thanh tra xây dựng, nhưng tình hình vẫn không giảm.
tất cả các đảng viên cần cam kết không vi phạm pháp luật về quản lý đất đai quy hoạch và xây dựng
bí thư và chủ tịch ubnd các quận xã cần cam kết lập lại trật tự xây dựng trên địa bàn

ngày hai mươi năm tháng bảy thành ủy đã ban hành chỉ thị số hai mươi ba về tăng cường lãnh đạo
Trách nhiệm của những công dân mà sống, thực hiện sống theo.
hiệu quả công tác quản lý nhà nước về trật tự xây dựng trên địa bàn
đã nhận được sự đồng tình cao của mỗi cán bộ đảng viên